Tại Trung tâm Hội nghị Quốc tế Grand Diamond tại thủ đô Bangkok của Thái Lan vừa diễn ra lễ bế mạc Hội nghị cấp cao ASEAN 35.
Và chuyển giao vai trò chủ tịch ASEAN năm 2020 cho Việt Nam.
Việt Nam đảm nhiệm vị trí Chủ tịch Luân phiên ASEAN đúng dịp kỷ niệm 25 năm gia nhập hiệp hội.
Nhưng đây cũng là thời điểm quan trọng đối với ASEAN khi mà hiệp hội đi được đúng nửa chặng đường.
Trong việc thực hiện tầm nhìn cộng đồng ASEAN năm hai nghìn hai mươi năm.
Lễ chuyển giao diễn ra ngay sau lễ bế mạc hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 35 và các hội nghị cấp cao liên quan.
Thủ tướng Vương quốc Thái Lan Prayut Chan-o-cha, quốc gia chủ tịch ASEAN 2020.
Đã trao chiếc búa Chủ tịch ASEAN cho Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Sự kiện này chính thức xác lập vai trò Chủ tịch ASEAN năm 2020 của Việt Nam.
Phát biểu tại lễ chuyển giao, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ.
Việt Nam lựa chọn gắn kết và chủ động thích ứng là chủ đề của năm ASEAN hai nghìn hai mươi.
Việt Nam mong muốn sẽ tập trung tăng cường sự gắn kết bền vững của ASEAN.
Thông qua củng cố đoàn kết, thống nhất, gia tăng liên kết kinh tế và kết nối.
Làm sâu sắc hơn nữa các giá trị và đặc trưng của cộng đồng ASEAN.
Cải tiến, nâng cao hiệu quả hoạt động của bộ máy ASEAN.
Và đẩy mạnh quan hệ đối tác của ASEAN trong cộng đồng toàn cầu.
Theo Thủ tướng, thông qua sự gắn kết bền vững đó mà cộng đồng ASEAN.
Có thể nâng cao năng lực thích ứng, chủ động và hiệu quả với các cơ hội và thách thức đặt ra.
Việt Nam trông đợi sự hỗ trợ, ủng hộ tích cực từ các nước thành viên ASEAN.
Và các đối tác để hiện thực hóa tinh thần chủ đề của năm ASEAN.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
Đã đến lúc chúng ta cùng đẩy mạnh tư duy, cùng hành động như một thực thể thống nhất.
Và gắn kết chặt chẽ để chủ động thích ứng hiệu quả và phát triển bền vững.
Trong một thế giới biến chuyển không ngừng.
Hãy tư duy cộng đồng, hành động vì cộng đồng.
Sự tin tưởng, tín nhiệm, yêu mến của lãnh đạo, nhân dân các nước ASEAN.
Và các nước đối tác dành cho Thủ tướng nước.
Đồng thời là Chủ tịch ASEAN năm 2020.
Nhân dịp này, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã trân trọng mời lãnh đạo.
Các vị khách quý ASEAN và các đối tác đến với đất nước Việt Nam tươi đẹp.
Và mến khách trong năm 2000.
Minh Đức, phóng viên truyền hình dân từ Trung tâm Hội nghị.
Tại tỉnh Nonthaburi, Vương quốc Thái Lan.